Theo Hiệp hội Chế biến và Xuất khẩu Thủy sản Việt Nam, mặc dù đảo chiều tăng nhẹ trong tháng 11.
Nhưng xuất khẩu tôm trong năm 2019 vẫn giảm so với năm trước, không đạt được kế hoạch đề ra là 4,2 tỷ đô la Mỹ.
Theo các chuyên gia, EU chiếm 21% xuất khẩu tôm của Việt Nam.
Mỹ vẫn là thị trường nhập khẩu tôm lớn thứ hai của Việt Nam sau EU.
Từ đầu năm 2019, mặc dù tăng trưởng không cao nhưng xuất khẩu tôm của Việt Nam sang Mỹ duy trì ổn định.
Nhu cầu nhập khẩu tôm của Mỹ từ Việt Nam giai đoạn cuối năm tích cực hơn.
Nhờ Mỹ có xu hướng giảm nhập khẩu từ Ấn Độ, Thái Lan và giảm mạnh nhập khẩu từ Trung Quốc.
Hiệp hội Chế biến và Xuất khẩu Thủy sản Việt Nam nhận định xuất khẩu tôm Việt Nam sang Trung Quốc.
Giai đoạn cuối năm 2019 và đầu năm 2020 dự kiến vẫn duy trì đà tăng trưởng.
Do nhu cầu nhập khẩu tôm nguyên liệu và chế biến từ Trung Quốc vẫn cao để phục vụ Tết Nguyên đán.
Xuất khẩu tôm Việt Nam cả năm 2019 dự kiến đạt khoảng 3,4 tỷ usd.
Giảm 4% so với năm 2018.